10 giờ sáng ngày 10 tháng 9, lực lượng đội cảnh sát giao thông Bình Triệu làm nhiệm vụ tại tuyến quốc lộ 1 thuộc phường An Bình, thành phố Dĩ An đã phát hiện ô tô tải biển kiểm soát 61LD 01601 có mã QR code luồng xanh lưu thông về hướng ngã tư Linh Xuân có nhiều biểu hiện nghi vấn. Khi kiểm tra ở thùng xe, lực lượng
Người ngồi bên trong cùng nhiều đồ đạc cá nhân. 6 người trên xe khai báo họ vừa hết thời gian cách ly tập trung tại một cơ sở ở phường An Bình.
Và đã nhờ tài xế nói trên dùng ô tô trở về địa phương để khai báo y tế, tiếp tục cách ly tại nhà.
Vụ việc này đang được giao cho công an phường An Bình để tiếp tục làm rõ xử lý.